Bắt đầu từ ngày hôm nay, hàng vạn người dân đang công tác và sinh sống tại thủ đô đã đổ về các bến xe lớn như Mỹ Đình, Giáp Bát, Nước Ngầm để về quê nghỉ Tết Dương lịch.
Các bến xe cũng đã chủ động nhiều phương án để bảo đảm cho hành khách đi lại an toàn và thuận tiện.
Ghi nhận của phóng viên Truyền nhân dân.
Mới đầu giờ chiều ngày 29 tháng 12, nhưng tại các điểm bán vé trong bến xe nước ngầm, bến xe Giáp Bát đã có rất đông người xếp hàng để mua vé xe về quê.
Càng về cuối ngày, lượng người đổ về các bến xe ngày một đông.
Phía trong các nhà xe, nhân viên tất bật sắp xếp hành khách để xuất bến đúng giờ quy định.
Hầu hết các xe rời bến đều trong tình trạng chật kín khách.
Mà cô đến đây tầm 2 tiếng rồi, giờ người đi mua cho cô 30 phút chưa thấy quay lại. Không biết từ giờ đến tối cô có được vé mà lên xe không? Đợi vé, mua vé lâu, trễ mua vé thời gian lâu, phải đợi đây. Những ngày như này rất là đông, mọi năm mua vé rất là khó khăn. Nên là tôi đến từ sớm để mua vé, không giờ tan tầm thì mọi người sẽ đi về rất đông.
Khẳng định đã chuẩn bị kỹ càng cho dịp nghỉ Tết Dương lịch năm nay, lãnh đạo bến xe Mỹ Đình cho biết.
Đã yêu cầu các nhà xe trực và tăng cường phương tiện để không có hành khách nào lỡ chuyến.
Cho đến cái thời điểm này thì chúng tôi cũng đã chuẩn bị rất chú đáo về kế hoạch phục vụ vận tải.
Trong đó thì yêu cầu các đơn vị vận tải phải.
Cam kết là không chở quá tải, thu cái đúng cái giá vé mà đã đăng ký.
Đồng thời đó thì trong quá trình phục vụ phải có cái thái độ văn minh lịch sự đối với khách hàng.
Các trường hợp vi phạm thì chúng tôi sẽ cương quyết xử lý.
Đợt này thì chúng tôi cũng sẽ phối hợp với cả các lực lượng chức năng như thanh tra giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông đội 6.
Công an quận Nam Từ Liêm, công an phường Mỹ Đình 2.
Trong cái việc mà kiểm tra, kiểm soát cái an ninh trật tự và phục vụ người dân đi lại qua bến.
Kỳ nghỉ Tết Dương lịch năm nay trùng vào ngày cuối tuần.
Người lao động sẽ được nghỉ 3 ngày, cho nên nhiều người tranh thủ về quê, đi du lịch, đi chơi.
Chính vì vậy, lượng khách đổ về các bến xe rất đông.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân nên vào bến mua vé để tránh ảnh hưởng đến quyền lợi.
Khi bị thu cao hơn giá vé.
Số điện thoại đường dây nóng đã được dán công khai ở các bến xe để phản.
Ánh.